Tại Hà Nội, Thượng tướng Nguyễn Chí Vịnh, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng.
Đã tiếp bà Bonnie Glick, Phó Giám đốc toàn cầu Cơ quan Phát triển Quốc tế Hoa Kỳ.
Và dự lễ bàn giao mặt bằng dự án xử lý ô nhiễm dioxin tại sân bay Biên Hòa.
Giữa Quân chủng Phòng không Không quân và Cơ quan Phát triển Quốc tế Hoa Kỳ tại Việt Nam.
Đây là cột mốc khởi đầu quan trọng trong dự án xử lý ô nhiễm dioxin khu vực sân bay Biên Hòa.
Công việc bước đầu của Cơ quan Phát triển Quốc tế Hoa Kỳ và Quân chủng Phòng không Không quân.
Là xử lý ô nhiễm dioxin khu vực PCIV bằng phương pháp xử lý và cô lập.
Tương tự như các phương pháp được áp dụng thành công tại sân bay Đà Nẵng.
Năm 2018, Cơ quan Phát triển Quốc tế Hoa Kỳ đã ký thỏa thuận với Quân chủng Phòng không Không quân.
Về khoản đóng góp 183 triệu đô la Mỹ của USS cho dự án xử lý ô nhiễm dioxin.
Tại khu vực sân bay Biên Hòa trong giai đoạn 5 năm đầu tiên.
Và dự án đã chính thức được phê duyệt.

Theo ước tính của Cơ quan Phát triển Quốc tế Hoa Kỳ, công tác xử lý tổng thể sẽ được hoàn thành trong 10 năm.